Đón giao thừa năm nay, thành phố Đà Nẵng không tổ chức bắn pháo hoa, vì thế lượng người đổ ra đường đón giao thừa ít hơn mọi năm.
Dẫu vậy thì do thời tiết thuận lợi nên nhiều người dân đã đến các tụ điểm sinh hoạt văn hóa, các điểm đến du lịch và các khu vui chơi giải trí để hòa cùng mọi người đón giao thừa và đón Tết cổ truyền dân tộc với nhiều dự cảm tốt đẹp về tương lai.
Đêm giao thừa dọc hai bên sông Hàn và tại các địa điểm du lịch ấn tượng như cầu Tình Yêu, vườn hoa đường Bạch Đằng, công viên châu Á.
Nhiều hoạt động vui xuân đón Tết được tổ chức như hô hát bài tròi, biểu diễn nghệ thuật chào xuân đã thu hút đông đảo người dân đến tham gia và đón xem.
Đêm giao thừa không trúng vào ngày thứ Bảy và Chủ nhật, nhưng tại Cầu Rồng, thành phố vẫn tổ chức phun lửa và phun nước vào lúc 21 giờ và đặc biệt là vào đúng giao thừa.
Vì thế rất đông người dân thành phố và du khách đến thưởng ngoạn và tập trung chờ đón thời khắc chuyển giao năm cũ sang năm mới.
Trong thời khắc giao thừa, mọi người ai cũng tràn ngập niềm vui và hạnh phúc được đón một mùa xuân ấm áp đang về.
Tâm trạng của chúng tôi là rất phấn khởi, hòa chung với cái khí thế của toàn cả nước và đạt được người dân Đà Nẵng.
Thì là thấy đây là một cái niềm rất hạnh phúc và tự hào đất nước ta là trong cái thời kỳ đổi mới toàn diện.
Ước nguyện xa hơn là cho thành phố Đà Nẵng nói riêng và cả đất nước mình nói chung là ngày một đổi mới và phát triển hơn.
Mọi người cùng đều vui vẻ.

Sum vầy, nhiều người có mặt đầy đủ, vui.
Với các du khách nước ngoài, lần đầu tiên được đón giao thừa và đón không khí Tết Việt Nam thật đặc biệt, thú vị và mới lạ.
Đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam, tôi thật sự thấy thú vị khi có mặt ở đây để được đón Tết Việt Nam.
Hòa trong không khí mừng Đảng đón xuân, mừng thành phố 20 năm trực thuộc Trung ương.
Người dân thành phố Đà Nẵng tự hào với những thành quả mà thành phố đã đạt được và phấn khởi tự tin bước vào xuân mới với nhiều kỳ vọng tốt đẹp.
Về sự phát triển của thành phố và đất nước trong tương lai.